Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương và Hội Nông dân Việt Nam đã phối hợp tổ chức Diễn đàn Nông dân Quốc gia lần thứ tư với chủ đề.
Từ CPTPP tới EVFTA, cùng nông dân đi chợ thế giới.
Diễn đàn là nơi trao đổi, tháo gỡ khó khăn của các cơ quan chuyên gia với người nông dân khi tham gia thị trường thế giới, cũng như vượt qua các rào cản về kỹ thuật.
Trước tiến trình hội nhập kinh tế thế giới, tham gia sâu rộng vào các hiệp định thương mại như CPTPP, EVFTA sẽ thắt chặt hơn các yêu cầu kỹ thuật, đòi hỏi sản xuất nông nghiệp nước ta phải thay đổi cơ cấu sản xuất theo hướng tập trung, thay đổi tư duy canh tác nhỏ lẻ, lạc hậu, cũng như hiểu rõ về các rào cản kỹ thuật khi xuất khẩu.